Tựa game Pokemon Go chính thức ra mắt tại thị trường Việt Nam vào ngày 6 tháng 8 vừa qua.
Trò chơi đã lập tức thu hút một lượng lớn người tham gia và tạo nên một cơn sốt lớn.
Bởi lối chơi mới lạ mang tính tương tác thực tế cao mà trò chơi này mang lại.
Mặc dù chỉ mới phát hành từ ngày 6 tháng 7 vừa qua, nhưng tựa game Pokemon Go được phát triển.
Bởi nhà sản xuất Niantic Labs đã nhanh chóng đi vào lịch sử là một trong những game được tải về nhiều nhất.
Tạo nên cơn sốt tại nhiều nước trên thế giới, trong đó có Việt Nam.
Sau một tháng chờ đợi để game chính thức được phát hành tại Việt Nam.
Thì đến thời điểm hiện tại, người chơi tại Việt Nam đã nhanh chóng nhập cuộc.
Lùng bắt những chú Pokemon có thể xuất hiện ở bất cứ nơi đâu. Tôi đang có mặt tại khu.
Vực Hồ Hoàn Kiếm. Theo lời các game thủ thì đây cũng là nơi có rất nhiều Pokemon. Chính vì vậy mà dù đã khá muộn nhưng vẫn có rất nhiều người tập trung về đây để bắt các Pokemon. Với tiêu chí tương tác thực tế ảo, khác với những trò chơi truyền thống.
Để chơi Pokemon Go, người chơi bắt buộc phải tự di.
Chuyển thì mới có thể bắt được Pokemon.
Những nơi mà Pokemon xuất hiện nhiều thường là các địa điểm công cộng như quảng trường, công viên, vườn hoa.
Chính vì vậy, cơn sốt Pokemon vô hình chung đã tạo nên phong trào đi bộ hay đạp xe tập thể dục.
Trong cộng đồng các game thủ để họ có thể vừa có khoảng thời gian thư giãn.
Vừa kết hợp vận động tăng cường sức khỏe.
Tại vì Pokemon Go là một trò chơi, nó không chỉ là một trò chơi bình thường.
Nó giúp cho bọn em có động lực để đi bộ và đi đến những nơi mà em chưa bao giờ đi tới.
Khám phá.
Tôi thì chồng con trai, tức là thấy cháu đòi chơi cái này thì cũng không quan tâm cho cháu chơi một mình.
Nên là đi chơi cùng cháu.
Thì thời chơi thì thấy cũng nó rất là thú vị.
Tại vì hai bố con sẽ cùng phải đi bộ để ấp trứng.
Sau đó thì là đến những cái chỗ mà có địa điểm đông người và có thể là cùng giao lưu.
Thực ra thì nếu mà buổi tối thông thường thì cháu sẽ xin nửa tiếng để chơi điện thoại ở trong phòng.
Thì nếu mà học giỏi thì sẽ được 30 phút.
thì bây giờ thay vì ở trong phòng ba mươi phút thì hai bộ con sẽ cùng đi ra ngoài đường ba mươi phút
Ra ngoài đường 30 phút thì tôi thấy rằng là vừa rèn luyện sức khỏe mà hai bố con cũng có thể.
Tính đến thời điểm hiện tại là gần một tuần game Pokemon Go có mặt tại Việt Nam.
Và cơn sốt này vẫn ngày một tăng cao.
Vì Pokemon có thể xuất hiện ở bất cứ đâu.
Nên không ít người chơi do không muốn bỏ lỡ một chú Pokemon nào.
Đã vừa điều khiển phương tiện giao thông vừa chơi.
Thậm chí dừng xe giữa đường chỉ để bắt Pokemon.
Gây mất an toàn giao thông, khiến nhiều điểm bị tắc nghẽn và xảy ra va quệt trên đường.
Thì khi mà cái trò chơi mới Pokemon Go được phát hành ở Việt Nam.
Thì nở rộ lên phong trào người tham gia giao thông hay đi trên đường sử dụng điện thoại di động.
Để bắt những con gọi là Pokemon, và điều đó làm gia tăng cái lỗi sử dụng điện thoại di động giao thông.
Và những cái hồ sơ xử phạt về cái lỗi này cũng gia tăng ở đội cảnh sát giao thông số 1.
Điển hình như là từ ngày mùng 10 và ngày 11 là theo con số thống kê là có
Hồ sơ về người tham gia giao thông sử dụng điện thoại di động.
Dù vẫn đang là một trào lưu hấp dẫn và mới mẻ.
Nhưng việc một bộ phận người chơi mải miết lùng bắt Pokemon bất kể địa điểm.
Giờ giấc cũng đã tạo nên sự phiền toái nhất định và mất an toàn giao thông đối với nhiều người.
Bên cạnh đó, sự an toàn của chính người chơi cũng bị đe dọa khi mà thực tế đã có trường hợp.
Người chơi mải bắt Pokemon ngoài phố và bị cướp giật điện thoại.
Không chỉ có vậy, việc nhiều người chơi tụ tập tại các địa điểm công cộng.
Cũng sẽ gây ồn ào, mất trật tự và ảnh hưởng đến một vài du khách tham quan.
Pokemon Go là một tựa game giúp vận động và thư giãn.
Nhưng thiết nghĩ người chơi nên chơi có chừng mực để tránh những ảnh hưởng tiêu cực không đáng có.